Mới đây, Bệnh viện Đa khoa thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ đã phẫu thuật mổ lấy thai có tràng hoa quấn cổ 5 vòng, ngôi ngược thành công.
Sản phụ NTNN 21 tuổi, thị xã Phú Thọ, mang thai lần đầu.
Trong suốt quá trình thai nghén, sản phụ được khám, chẩn đoán và quản lý tại khoa sản, Bệnh viện Đa khoa thị xã Phú Thọ.
Trong quá trình theo dõi, các bác sĩ phát hiện thai nhi có dây rốn quấn cổ.
Khi thấy thai nhi bị quấn tới 5 vòng, có hiện tượng cạn ối, nhận định tình hình nghiêm trọng nên sản phụ được các bác sĩ chỉ định mổ lấy thai ở tuổi thai 37 tuần 5 ngày.
Ca phẫu thuật thành công, một em bé nặng gần 3 kg hồng hào, khỏe mạnh chào đời.
Sau mổ, sức khỏe của sản phụ và em bé đều ổn định.
Dây rốn cuốn cổ là hiện tượng sinh lý bình thường hay gặp trong 3 tháng cuối thai kỳ, phần lớn sẽ không ảnh hưởng gì tới thai.
Tuy nhiên, nếu dây quấn cổ quá nhiều vòng hoặc quá chặt, quá trình vận chuyển máu và dinh dưỡng nuôi thai nhi sẽ bị cản trở.
Nguy cơ thai nhi sinh nhẹ cân, thiếu máu, thậm chí là tử vong trong bụng mẹ.
Dây rốn là sợi dây liên kết giữa mẹ và thai nhi.
Dây rốn dài từ 50 đến 60 cm, có hình ống mềm mại, chứa các mạch máu cần thiết để cung cấp máu, oxy và chất dinh dưỡng cho thai nhi.
Dây kết nối từ nhau thai, một cơ quan hình thành trong tử cung khi mang thai đến bụng của thai nhi.
Sau khi sinh, dây rốn bị cắt và mảnh mô còn lại trên người em bé sau một thời gian ngắn sẽ khô lại rồi rụng cuống rốn.
Nếu dây rốn của thai nhi có bất thường là vấn đề đáng lo ngại.
Tuy nhiên cho cả mẹ và bé, đặc biệt là thai nhi có khả năng bị thiếu oxy, dẫn đến suy thai và tử vong.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Mạnh Thắng, trưởng khoa đẻ Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Cứ 4 ca sinh thì có một ca dây rốn quấn cổ.
Nguyên nhân chính của dây rốn quấn cổ là do chuyển động quá mức của thai nhi ở những tháng đầu thai kỳ.
Dây rốn dài hơn bình thường, nhiều nước ối, đa thai, sinh đôi hoặc sinh ba thì có thể làm tăng nguy cơ dây rốn cuốn cổ.
Dây rốn có thể cuốn quanh cổ một hoặc nhiều vòng.
Nếu dây rốn quấn 3 vòng trở lên thì nguy cơ thai lưu tăng lên.
Tuy nhiên, có những trường hợp không bắt buộc phải mổ lấy thai mà mẹ bầu vẫn có thể sinh thường.
Dưới sự thăm khám và theo dõi chặt chẽ của các bác sĩ sản khoa.
Mặc dù phần lớn dây rốn quấn cổ không gây ra biến chứng nào cho thai nhi.
Nhưng vẫn có một số trường hợp nguy cơ biến chứng nghiêm trọng có thể xảy ra.
Cụ thể như giảm lưu lượng máu đến thai nhi.
Điều này có thể dẫn đến lượng máu, nồng độ oxy của thai nhi thấp.
Hạn chế tăng trưởng trong tử cung, chất dinh dưỡng giảm làm thai nhi kém phát triển.
Ép dây rốn khi sinh ngả âm đạo, chặn dòng máu và oxy đến thai nhi, dây rốn thắt nút.
Điều này có thể chặn hoàn toàn bất kỳ lưu lượng máu nào đến thai nhi.
làm tăng nguy cơ tử vong ở thai nhi.
Chậm phát triển, chẳng hạn bại não có thể do lượng máu và oxy thấp, thiếu oxy.
Thai chết lưu, hạn chế kéo dài lượng máu và oxy có thể dẫn đến tử vong.
Thai nhi không hít thở không khí bên ngoài cho đến khi được sinh ra.
Vì vậy, nguồn cung cấp oxy cho thai nhi đến từ máu của người mẹ chảy qua dây rốn đến thai nhi.
Nếu dây bị thắt nút hoặc bị nén, lưu lượng máu sẽ bị hạn chế.
Làm giảm lượng máu, chất dinh dưỡng và oxy mà nó nhận được.
Mức độ nén chặt của dây rốn sẽ xác định mức độ nguy hiểm gây ra cho thai nhi.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Mạnh Thắng cho biết.
Tình trạng của dây rốn có thể được chẩn đoán khi siêu âm tử cung.
Đây là phương pháp sử dụng sóng âm thanh để tạo ra hình ảnh.
Cho thấy các mô và cấu trúc của thai nhi và tử cung.
Tuy nhiên, dây rốn không phải lúc nào cũng được nhìn thấy trên hình ảnh siêu âm.
Và có thể không rõ ràng cho đến khi sinh.
Không có phương pháp nào để ngăn ngừa hoặc điều trị dây rốn quấn cổ.
Nếu nhìn thấy dây rốn quấn cổ qua siêu âm.
Bác sĩ sẽ tiếp tục theo dõi sự phát triển của thai nhi và lượng nước ối hiện có.
Và theo dõi chuyển động của thai nhi.
Dây rốn quấn cổ khá phổ biến, xảy ra ở khoảng 1 trong 4 ca sinh.
Và không phải lúc nào cũng gây biến chứng cho thai nhi.
Độ chặt của dây rốn sẽ quyết định lượng máu và lưu lượng oxy bị hạn chế đối với thai nhi.
Nếu lưu lượng máu rốn bị tổn thương, có thể phải mổ lấy thai.
Phần lớn các trường hợp dây rốn quấn cổ, mẹ bầu vẫn sinh thường mà không gặp biến chứng.
Sự nguy hiểm đối với mẹ và thai nhi.
Với thai nhi, khi thai nhi bị dây rốn quấn cổ.
Quá trình vận chuyển máu và dinh dưỡng nuôi thai nhi sẽ bị cản trở.
Nên bé sơ sinh có nguy cơ bị nhẹ cân, thiếu máu, thậm chí là tử vong trong bụng mẹ.
Nguy cơ khi vượt cạn, người mẹ chuyển dạ, dây rốn quấn cổ có thể khiến thai nhi bị treo lên cao.
Khó lọt qua tử cung để ra ngoài.
Nguy cơ về bé sau khi chào đời.
Nếu được bác sĩ xử lý kịp thời thì các trường hợp tràng quấn quanh cổ không gây nguy hiểm cho bé sơ sinh.
Tuy nhiên, nếu dây rốn quấn chặt thì bé có thể bị thiếu oxy, do đó đối với những bé bị tràng hoa quấn cổ.
Sau khi sinh, nếu mẹ phát hiện thấy bé sơ sinh có dấu hiệu co giật, chân tay run thì cần đưa bé đi khám ngay.
Một số trường hợp thai ở tuần 18 đến 25 bị dây rốn quấn cổ rồi sau đó tự trở lại bình thường.
Để tránh cho em bé bị cuốn thêm, mẹ cần tránh các kích thích quá mức cho thai nhi.
Vận động nhẹ nhàng, không làm việc quá sức, ăn uống hợp lý, tinh thần thoải mái.
Tránh nghe các loại nhạc quá mạnh, đến những nơi ồn ào.
Nên chọn nghe những bản nhạc có giai điệu êm dịu.
Theo các bác sĩ, khám thai là cách hữu hiệu nhất để mẹ có thể nắm rõ sự phát triển và sức khỏe của thai nhi.
Can thiệp xử lý kịp thời những bất thường xảy ra trong thai kỳ.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế, trong một thai kỳ, mẹ cần khám thai ít nhất 3 lần.
Chia đều ở mỗi tam cá nguyệt.
Nhưng nếu đầy đủ hơn, với một thai kỳ bình thường, mẹ cần khám thai định kỳ vào 10 mốc quan trọng.
Đặc biệt với những thai kỳ nguy cơ cao như tăng huyết áp, đái tháo đường, tiền sản giật.
Số lần khám thai sẽ nhiều hơn tùy theo chỉ định của bác sĩ.
Khám thai là cách hữu hiệu nhất để mẹ có thể nắm rõ sự phát triển và sức khỏe của thai nhi.
Can thiệp xử lý kịp thời những bất thường xảy ra trong thai kỳ.
Theo khuyến cáo của Bộ Y tế, trong một thai kỳ mẹ cần khám thai ít nhất 3 lần.
Chia đều ở mỗi tam cá nguyệt.
Nhưng nếu đầy đủ hơn. Với một thai kỳ bình thường, mẹ cần khám thai định kỳ và 10 mốc quan trọng.
Đặc biệt với những thai kỳ nguy cơ cao như tăng huyết áp, đai tháo đường, tiền sản giật.
Số lần khám thai sẽ nhiều hơn tùy theo chỉ định của bác sĩ.
Soát, sàng lọc quan trọng để phát hiện và can thiệp sớm những tình huống thai kỳ nguy cơ cao.
Vì thế, bác sĩ khuyến cáo mẹ bầu thực hiện khám thai đầy đủ để có kế hoạch theo dõi.
Quản lý chặt chẽ thai kỳ ở từng thời điểm. Theo.
Cá nguyệt thứ nhất, lần khám thai đầu tiên.
Khám thai lần đầu khi nào là thắc mắc của nhiều mẹ bầu, nhất là những mẹ tập đầu.
Thông thường, lần khám thai đầu tiên sẽ diễn ra vào tuần thứ 5 đến 8 của thai kỳ.
Đây là cột mốc quan trọng nhằm xác định chị em có thật sự mang thai hay không.
và xác định vị trí làm tổ và nhịp tim của thai nhi.
Ngay sau khi nhận thấy chậm kinh khoảng 2 tuần so với chu kỳ kinh bình thường.
Đối với người có kinh nguyệt đều đặn hàng tháng và sử dụng que thử thai tại nhà hiện hai vạch.
Chị em hãy đến ngay các cơ sở y tế để được siêu âm và làm các xét nghiệm cần thiết.
Ở lần khám thai đầu tiên, bác sĩ sẽ chỉ định mẹ thực hiện làm các xét nghiệm sau.
Siêu âm xác định vị trí phôi thai như tim thai, phát hiện và can thiệp sớm các tình huống mang thai ngoài tử cung.
Để ngăn biến chứng nguy hiểm.
Xét nghiệm máu kiểm tra mức độ thiếu máu nếu có.
Tầm soát bệnh thiếu máu tán huyết.
Kiểm tra có mắc viêm gan B, C, giang mai, HIV/AIDS.
Kiểm tra cân nặng và chiều cao để tính chỉ số BMI, xác định mẹ có bị thừa cân hoặc béo phì hay không.
Nếu rơi vào trường hợp này, bác sĩ sẽ hướng dẫn mẹ kiểm soát cân nặng khi mang thai.
Để hạn chế tối đa các nguy cơ biến chứng sản khoa.
Tính tuổi thai và ngày dự sinh dựa trên kết quả siêu âm hoặc ngày đầu tiên của kỳ kinh gần nhất.
Tùy theo từng trường hợp cụ thể.
Khi khám thai lần đầu, bác sĩ cũng sẽ khai thác thông tin bệnh lý, tiền sử liên quan đến thai kỳ.
Như tiền sử tiền sản giật, sản giật, sinh non hoặc sảy thai sớm ở những lần mang thai trước.
Bản thân gia đình có con bị dị tật bẩm sinh như nứt đốt sống, đau.
Bản thân hoặc gia đình có người mắc bệnh di truyền như ung thư, xơ nang, tế bào hình liềm.
Bản thân đang điều trị căn bệnh mạng tính như tăng huyết áp, đái tháo đường.
Dây rốn không phải lúc nào cũng được nhìn thấy trên hình ảnh siêu âm và có thể không rõ ràng cho đến khi sinh.
Không có phương pháp nào để ngăn ngừa hoặc điều trị dây rốn quấn cổ.
Nếu nhìn thấy dây rốn quấn cổ qua siêu âm, bác sĩ sẽ tiếp tục theo dõi sự phát triển của thai nhi và lượng nước ối hiện có và theo dõi chuyển động của thai nhi.
Dây rốn quấn cổ khá phổ biến, xảy ra ở khoảng 1 trong 4 ca sinh và không phải lúc nào cũng gây biến chứng cho thai nhi.
Độ chặt của dây rốn sẽ quyết định lượng máu và lưu lượng oxy bị hạn chế đối với thai nhi.